Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và đoàn công tác của Chính phủ đã làm việc với tỉnh Quảng Ninh về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, công tác thực hiện chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi cho người có công và việc triển khai các chỉ đạo của Trung ương về phát triển khu kinh tế Vân Đồn, xây dựng đề án thành lập khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định, Quảng Ninh là một trong 4 tỉnh trọng điểm về thu nội địa của cả nước, luôn tìm ra mô hình mới, cách làm hay trong bộ máy tổ chức và kinh tế, có đội ngũ cán bộ lãnh đạo dám nghĩ, dám làm, tổ chức chỉ đạo quyết liệt, là mô hình tốt cho Trung ương nghiên cứu.
Phó Thủ tướng cũng cho rằng Quảng Ninh là địa phương tiên phong, mạnh dạn nhất của cả nước trong thực hiện đổi mới phương thức, nâng cao năng lực sức chiến đấu của Đảng, thực hiện tinh giản bộ máy, biên chế.
Thực hiện chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Phó Thủ tướng đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong 7 tháng qua, đặc biệt là ở lĩnh vực thu ngân sách.
Để thực hiện nhiệm vụ 5 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục rà soát từng lĩnh vực để có giải pháp thực hiện đạt kết quả cao nhất.
Quảng Ninh cần bứt tốp để vừa đóng góp cho tỉnh, vừa đóng góp chung cho cả nước, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ cao ở những lĩnh vực, những ngành có thế mạnh như kinh tế biển, du lịch.
Đối với khu hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Chính phủ đã dự kiến trình Quốc hội phương án tổ chức Ủy ban hành chính không Hội đồng Nhân dân, bổ sung quy chế giám sát cấp tỉnh đối với trưởng đặc khu, có sự thống nhất về cơ chế với các đặc khu khác trong nước.
Quảng Ninh tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện, bổ sung quy hoạch, tiếp tục góp ý để xây dựng luật đặc khu hành chính kinh tế, khẩn trương lập đề án bổ sung quy hoạch để thành lập khu kinh tế Quảng Yên.
Đối với các đề xuất của tỉnh Quảng Ninh, Phó Thủ tướng giao các bộ nghiên cứu, giải quyết vấn đề cải cách tiền lương, bảo hiểm xã hội, chính sách người có công. Phó Thủ tướng đánh giá cao và giao Bộ Nội vụ nghiên cứu các đề xuất của tỉnh. Cùng ngày, Phó

Các nhà thầu đặc biệt quan tâm tới an toàn lao động, không để xảy ra sai sót, tai nạn cho người lao động.